Thông tin mới nhất liên quan đến vụ sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên ở Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên cho biết vừa gia hạn tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp lần thứ nhất.
Đối với nghi can Vì Văn Toán, đối tượng được xác định là chủ mưu trong vụ án.
Vào ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Vĩ Văn Toán ở xã Thanh Yên, huyện Điện Biên về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản. Theo cơ quan điều tra, sau 4 ngày bị tạm giữ cho đến sáng ngày 2.
Vì Văn Toán vẫn rất ngoan cố, gian dối trong khai báo.
Dù vậy, với các kết quả điều tra được, bước đầu ban chuyên án xác định Vì Văn Toán là đối tượng chủ mưu.
Thuê nhóm các đối tượng nghiện Vương Văn Hùng, Bùi Văn Công, Lường Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lả, Phạm Văn Dũng, Cẩm Văn Trương.
Bắt cóc Cao Mỹ Duyên nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tuy lời khai của các đối tượng cần được làm rõ hơn, nhưng một số đối tượng đã thừa nhận được.
Được Toán thuê bắt cóc Cao Mỹ Duyên với số tiền là 10 triệu đồng. Vào chiều nay, Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép, khởi tố bị can Ngô Bá Khá, tức Khá Bảnh, sinh năm 1993, trú tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh về tội tổ chức đánh bạc và ra lệnh bắt tạm giam các bị can trong vụ án. Đó là Nguyễn
Văn Quang, Nguyễn Hữu Hội, Ngô Lương An và Trịnh Hữu Quý đều trú tại tỉnh Bắc Ninh cũng bị khởi tố về tội đánh bạc trái phép. Ban chuyên án đã thu giữ một số vật chứng liên quan đến hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc của Ngô Bá Khá và đồng bọn.
Gồm gần 100 triệu đồng, hai máy tính xách tay, một máy tính để bàn, một xe ô tô cùng nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Ngô Bá Khá với biệt danh là Khá Bảnh với kênh YouTube có hàng trăm nghìn lượt người đăng ký theo dõi.
Trên mạng xã hội, Khá Bảnh đã có những video phát ngôn và hành động tiêu cực như đập phá và đốt xe máy.
Dừng xe chụp ảnh giữa đường cao tốc đáng bị lên án.
Trước đó vào năm 2011, Khá Bảnh bị đưa vào trường giáo dưỡng.
Sau đó liên tiếp trong năm 2014 và 2016, Khá bị công an thị xã Tử Sơn bắt giữ về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke 198 tại xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an Bắc Giang đã phát hiện 5 thanh niên dương tính với ma túy.
Được biết quán karaoke này do Phạm Văn Thể chú ở địa chỉ trên làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra vào dạng sáng nay, cơ sở kinh doanh này vẫn còn nhiều phòng hát đang hoạt động.
Tại phòng hát số 3, cơ quan công an phát hiện nhiều thanh niên có biểu hiện sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh phát hiện 5 người gồm 2 nam và 3 nữ dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an cũng phát hiện và thu giữ tại sàn của phòng hát nhiều dụng cụ nghi để sử dụng ma túy.
Hai gói bột màu trắng nhỏ nghi là ma túy.
Hai túi ni lông nhỏ bên trong có bốn viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng thừa nhận đã sử dụng ma túy tổng hợp tại phòng hát trên.
Thông tin về vụ án nam sinh sát hại bạn gái gây xôn xao dư luận tại Thái Nguyên vừa xảy ra vào ngày 2 tháng 4.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết là đơn vị đang tiến hành điều tra làm rõ vụ án mạng khiến hai người tử vong này.
Theo đó, vào khoảng 20 h 40 phút ngày 2 tháng 4.
Gia đình ông Lê Văn Lương trú tại tổ 4 phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên là chủ nhà trọ, phát hiện hai thi thể chết trong phòng trọ tại tầng 2 của khu nhà.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định thi thể nữ là cô gái sinh năm 2000 trú tại Sóc Sơn, Hà Nội, sinh viên năm nhất của Đại học Thái Nguyên, là người thuê trọ.
Thi thể nam là Phạm Văn Nhi, sinh năm 1995, trú tại xã Tân Lập, tỉnh Quảng Ninh, là sinh viên Học viện Phòng không Không quân đang đi thực tập tại Sóc Sơn.
Qua khám nghiệm tử thi cho thấy cô gái bị nhiều vết dao đâm ở ngực và lưng dẫn đến tử vong, còn Nhi chết trong tư thế thắt cổ bằng dây điện.
Ngoài ra trong phòng có bình ga 12 kg đang trong trạng thái mở và cửa phòng được chốt bên trong.
Bước đầu cơ quan công an xác định là giữa hai người có quan hệ yêu đương, có thể do mâu thuẫn tình cảm nên Nhi đã sát hại bạn gái rồi tự tử.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ.
Dùng súng cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại khu vực chợ đầu mối Long Biên, phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội vào rạng sáng ngày 26 tháng 3.
Công an tp Hà Nội cho biết là đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời hạn 4 tháng.
Đối với Vũ Trí Trung sinh năm 1976, trú tại ngõ Quỳnh, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội về tội cướp tài sản.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 29 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội phối hợp cùng Công an quận Ba Đình điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Vũ Chí Trung, 43 tuổi, trú tại phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Thu giữ một khẩu súng côn tự chế, 5 viên đạn và một vỏ đạn.
Theo Công an quận Ba Đình, vào khoảng 1 giờ ngày 26 tháng 3, anh Nguyễn Viết Tuyên và chị Bùi Thị Nguyệt là tiểu thương tại chợ Long Biên cùng với 4 người khác đang kiểm đếm tiền hàng tại chợ đã bị một đối tượng.
Là nam giới bịt mặt, dùng súng đe dọa khống chế anh Tuyên cùng những người có mặt.
Sau đó người dân nghe có một tiếng nổ phát ra nghi là tiếng súng và đối tượng cầm súng đã giật lấy túi xách của chị Nguyệt rồi chạy thoát.
Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết là đơn vị vừa kiểm tra và phát hiện bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke H2 thuộc phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên.
Tại buổi kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke H2.
Tại phường Trưng Trắc, vào hôm ngày 31 tháng 3, Công an thành phố Phúc Yên đã phát hiện 9 đối tượng gồm 5 nam và 4 nữ có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an cũng thu giữ một đĩa xứ trên mặt có bám dính chất tinh thể màu trắng.
Các đối tượng đã khai nhận đây là ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Sau khi lập hồ sơ ban đầu, các đối tượng được đưa về trụ sở công an thành phố Phúc Yên để kiểm tra nhanh với chất ma túy.
Và kết quả đã có 8 trên 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng này đến từ các tỉnh Thanh Hóa, Bắc Ninh, Quảng Ninh và Vĩnh Phúc.
Hiện công an thành phố Phúc Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Có thể thấy cùng với các loại hình kinh doanh dịch vụ văn hóa khác.
Kinh doanh dịch vụ karaoke cũng đang phát triển mạnh ở nhiều địa phương.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực thì vẫn còn nhiều nỗi lo.
Trong đó điển hình nhất đó là việc dùng tiếp viên nữ hay là đào hát để câu khách.
Và đây là một dịch vụ dễ dẫn đến nhiều biến tướng, nảy sinh các hành vi vi phạm pháp luật.
Và gây mất ổn định an ninh trật tự tại địa phương.
Sau đây mời quý vị theo dõi một ghi nhận tại Thái Nguyên.
Đây là nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên.
Khởi tố về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng đã bắt giam một cô gái sinh năm 1991, trú tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Mục đích bắt giữ để ép cô gái này làm nhân viên phục vụ quán hát karaoke.
Dưới sự quản lý của các đối tượng.
Cô gái này đã bị các đối tượng dùng dây xích.
Khóa, đánh đập, cắt tóc. Vào khoảng gần một tháng thì tôi bắt giữ ở nhà nghỉ Vườn Đào, xong bắt về tôi cho về.
Còn đây là Nguyễn Hữu Lâm trú tại xã Đắc Sơn, thị xã Phổ Yên.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khởi tố về hành vi giết người.
trước đó vào ngày mười sáu tháng một

Dùng dao đâm anh Đỗ Minh Hải, trú tại xã Bá Xuyên, thành phố Sông Công tử vong.
Và đâm một người bị thương.
Nguyên nhân là do trong quá trình hát karaoke.
Nhóm của anh Đỗ Minh Hải có mâu thuẫn với nhóm nhân viên nữ rót bia do Lâm quản lý.
Hiện nay tại một số địa phương trong tỉnh xuất hiện dịch vụ nữ tiếp viên hát cùng khách.
Tại quán karaoke.
Khi khách có yêu cầu thì các nhân viên nữ sẽ đến phục vụ việc rót bia và hát cùng.
Với giá khoảng 120.000 đồng một tiếng.
Các nhân viên nữ này do một số đối tượng đứng ra quản lý.
Bảo vệ đưa đón từ nơi ở đến các quán karaoke.
Số tiền khách trả sẽ được chia đôi cho đối tượng quản lý và nhân viên phục vụ.
Không những làm việc trong môi trường nhiều cám dỗ.
Dễ sa ngã vào các tệ nạn như mại dâm, ma túy.
Mà những nhân viên này còn chịu sự giám sát chặt chẽ của những đối tượng quản lý.

Mà chỉ được về một hai hôm chứ cũng không được nghỉ. Thế là đã làm đấy thì phải làm suốt à? Vâng, đã làm đấy phải làm suốt, không được nghỉ. Nếu không? Nếu không thì.
Nó tìm đến tận nhà xong là nó bắt xuống.

Làm tốt công tác tuyên truyền rồi thì vận.

Thứ hai nữa là làm tốt công tác quản lý địa bàn.
Cũng như là làm tốt công tác tuần tra kiểm soát.
Rồi thì kiểm tra các cái địa điểm.
Rồi các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Thứ ba nữa là đối với các đối tượng vi phạm.
Thì chúng tôi kiên quyết là xử lý nghiêm đối với các đối tượng.
Để làm gương cho các đối tượng khác.
Để ngăn chặn hệ lụy của loại dịch vụ biến tướng trên.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác kiểm tra.
Nhắc nhở việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Tại cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Kịp thời phát hiện những trường hợp có dấu hiệu bảo kê.
Dẫn dắt, ép buộc nhân viên nữ phục vụ tại quán karaoke.
Bên cạnh đó, các gia đình cần quản lý tốt các thành viên.
Để tránh bị lôi kéo rụ rỗ, sa ngã vào tệ nạn xã hội.
Và vi phạm pháp luật.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Đoàn Xuân Tùng, trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Gây tai nạn khiến ba người tử vong.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng 12 h 10 phút ngày 23 tháng 3.
Tùng điều khiển xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc lưu thông.
Trên tuyến quốc lộ 30 hướng từ huyện Thanh Bình về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ấp Bình Chánh, xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Thì phần rơ móc đã bị đứt ra khỏi xe đầu kéo và lật sang bên phải.
Đè lên xe mô tô đang lưu thông cùng chiều khiến ba người tử vong tại chỗ.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn giao thông, cơ quan chức năng đã kiểm tra.
Phát hiện tài xế Tùng dương tính với ma túy.
Chuyên đi săn những chiếc xe máy mà người dân để sơ hở không có người trông giữ.
Sau đó tháo biển số rồi đem đi tiêu thụ tại các cửa hàng sửa xe máy trên địa bàn.
Và đây là phương thức của ba đối tượng đã thực hiện hơn 40 vụ trộm cắp xe máy.
Tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Đấu tranh với chuyên án, công an huyện Đơn Dương đã bắt giữ và triệu tập làm việc với 15 đối tượng.
Gồm 3 đối tượng trộm cắp, 12 đối tượng tiêu thụ xe gian và đã thu hồi 32 xe máy.
Đây là 30 chiếc xe máy tăng vật trong chuyên án vừa được công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Thu hồi đưa về tập kết tại công an huyện, chuẩn bị trao trả cho các nạn nhân.
Phần lớn trong số này là xe mang nhãn hiệu Sirius.
Trước đó, từ giữa năm 2018, tại huyện Đơn Dương liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp xe máy.
Đầu năm 2019, xác lập chuyên án XM 19 để đấu tranh.
Công an huyện Đơn Dương đã phân công hàng chục lượt trinh sát đi xác minh.
Từ đó dựng lên trục đối tượng, nhóm đối tượng hình sự nổi.
Trong đó có nhiều đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chúng tôi nhận thấy là các đối tượng này thường xuyên lợi dụng sự sơ hở của người dân trong việc quản lý tài sản.
Thường thì người dân là khi đi làm vườn rồi để xe máy ở những nơi vắng vẻ không có người trông coi, thậm chí.
Có những trường hợp là người dân rất là mất cảnh giác để cả chìa khóa ở trên xe.
Những trường hợp mà xe có người bị hại người ta khóa xe.
Thì các đối tượng sẽ dùng cái loại vam phá khóa gọi là đoán tự chế là phá khóa xe.
Mở rộng hướng điều tra là những tiệm sửa xe chuyên mua lại xe máy.
Ngày 13 tháng 3, trinh sát phát hiện tiệm sửa xe Phi Hùng.
Do Trương Phi Hùng chú tại xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng làm chủ.
Vừa mua một chiếc xe có dấu hiệu mờ ám.
Mời Hùng với cơ quan để làm việc.
Hùng thừa nhận mới mua chiếc xe máy này từ Nguyễn Duy Hưng.
Chủ một tiệm sửa xe cùng xã.
Và đây là chiếc xe thứ hai Hùng mua của Hưng.
Ngày 21 tháng 3, xác định đối tượng chính của chuyên án vừa thực hiện một vụ trộm xe máy.
Trinh sát đã tiến hành chốt chặn và bắt giữ Hà Văn Tài.
Trú tại quận 12 tp hcm.
Đối tượng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và Lê Trí Khang, chú tại huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Cùng ngày, đồng bọn của Tài là Phan Trung Hiếu, trú tại huyện Đơn Dương cũng bị bắt.
Từ lời khai của ba đối tượng chính trong chuyên án.
Những ngày sau đó, lần lượt 10 đối tượng tiêu thụ xe gian đã bị bắt giữ và triệu tập để làm việc.
Các đối tượng khai nhận sau khi lấy được xe sẽ tháo biển số để phòng phát hiện.
Rồi đưa về huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận cho cô vợ hờ của Tài.
Và người thân của cô này tiêu thụ với giá từ 1 đến 3 triệu đồng một xe.
Một số chúng bán cho các tiệm sửa xe để giã bán phụ tùng.
Toàn bộ số tiền có được, nhóm này mua ma túy đá để sử dụng.
Theo lời khai ban đầu, từ giữa năm 2018 đến khi bị bắt.
Tài và đồng bọn đã thực hiện hơn 40 vụ trộm xe máy.
Trong đó tại địa bàn huyện Đơn Dương là 36 vụ, huyện Đức Trọng 4 vụ.
Mất một lần cũng cảnh giác rồi, trước khi đi là khó, trước khi dựng xe là khóa cổ.
Khóa cổ đàng hoàng đâu đó hết rồi bắt đầu mới chạy vô rồi vét qua phân vô tưới tưới rồi đi ra rồi.

nhưng mà nghỉ sáu tháng trời là nghỉ mắt luôn rồi đó

Chú công an giỏi, giỏi, nghỉ sơ giỏi thì mấy tháng trời là nghĩ mất luôn rồi đó. Nhưng mà nghỉ 6 tháng trời bây giờ mới lấy lại được thì mừng.
Đến thời điểm hiện tại, công an huyện Đơn Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 13 đối tượng.
Trong đó có 3 đối tượng trộm cắp, 10 đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và đã thu hồi được 32 xe máy tăng vật.
Nhận định số vụ mà nhóm của Tài thực hiện chưa dừng lại ở con số 40 vụ.
Nên công an huyện Đơn Dương đang mở rộng điều tra, thu hồi tăng vật để trả cho các nạn nhân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ.
Đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1979.
Trú tại thị trấn Đông Phú, huyện Quế Sơn về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 23 h 15 phút ngày 27 tháng 3.
Tại khu vực khe Thành Mỹ 1, xã Đắc Rinh, huyện Nam Giang.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã kiểm tra bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Trung.
Đang tàng trữ ma túy.
Số lượng là 15 viên ma túy tổng hợp và hơn 8 gram heroin.
Tại hiện trường, đối tượng khai nhận bản thân là một con nghiện ma túy.
Số ma túy trên được mua lại của một người đàn ông không rõ lai lịch.
Tại khu vực Hòa Cầm, thành phố Đà Nẵng với giá là 12 triệu đồng.
Vào ngày hôm nay, cơ quan chức năng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Đã hoàn chỉnh hồ sơ chuyển giao vụ án cho công an huyện Nam Giang.
Tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong vai là người bán kẹo kéo.
Thế nhưng thực chất là để che giấu hành vi buôn bán ma túy.
Đối tượng Võ Quốc Thống, 29 tuổi, trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Vừa bị công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng.
Tại khu vực trường Đại học Đông Á.
Công an quận Hải Châu đã phát hiện Thống.
Đang chạy một xe bán kẹo kéo.
Có biểu hiện nghi vấn.
Liền tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong dép của Thống.
Có hai gói ma túy thuốc lắc và kentamin.
Được giấu cẩn thận bằng cách dán sâu trong dép.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Tiếp tục khám xét nhanh nơi trọ của Thống.
Trên đường Phan Tứ, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Công an phát hiện thêm 22 viên thuốc lắc.
Ba gói ma túy dạng ketamin.
Thống khai đã lấy ma túy.
Từ một đối tượng không rõ lai lịch.
Về bán lại cho các con nghiện trên địa bàn.
Khi có người đặt hàng.
Sẽ dùng xe kẹo kéo ngụy trang.
Để đi giao ma túy.
Còn tại Nghệ An, từ ngày 28 tháng 3.
Cho đến ngày 1 tháng 4.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Liên tiếp khám phá thành công hai chuyên án lớn về ma túy.
Bắt giữ được hai đối tượng.
Thu giữ hai bánh heroin.
Và 3 viên ma túy tổng hợp.
Vào hồi 20 h ngày 1 tháng 4.
Tại xóm 1 xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt quả tang Phạm Thị Mai.
Trú tại xóm 13 xã Nghi Kim, tp Vinh.
Cùng hai bánh heroin được giấu trong túi xách. Trong cái thời điểm này thì chỉ biết nhận được nguồn tin là đối tượng đi trên một cái xe container mà cũng không rõ biển số.
trước đó qua công tác nắm tình hình
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An xác định có một đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào.
Qua cửa khẩu Bờ Y.
Rồi mang ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Sau một thời gian theo dõi, chiều ngày 1 tháng 4.
Lực lượng công an xác định đối tượng Phạm Thị Mai.
Mang heroin lên một xe container chạy hướng.
Hà Tĩnh, Nghệ An.
Đến 20 giờ cùng ngày, khi đến địa phận huyện Quỳnh Lưu.
Thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
Mua heroin từ Lào rồi mang ra các tỉnh phía Bắc.
Để tiêu thụ. Đối tượng Mai thì đối tượng này trước đây là công an Phú Thọ đã có một cái lệnh bắt khẩn cấp. Thì chúng.

Thì có hai bánh heroin và ngay lúc đó chúng tôi hỏi thì đối tượng Mai cũng đã khai nhận rất là thành khẩn, rõ ràng, đó là đây là hai bánh heroin mà bà này mua ở bên Lào với giá 4.000 đô một miếng, hai miếng là 8.000, thì là mang về Việt Nam đi qua cửa khẩu Bờ Y và mang ra ngoài Bắc để tiêu thụ. Trước đó, ngày 28 tháng 3 năm 2019, Công an tỉnh Nghệ An bắt quả tang đối tượng.
Võ Hữu Trình, chú tại xã Phú Thành.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ trong người 2 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Lực lượng công an thu giữ thêm 1 viên ma túy tổng hợp.
Hiện các chuyên án đang được công an tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Con Tum.
Đã liên tiếp xảy ra các vụ mất cắp tài sản.
Và với tinh thần khẩn trương và trách nhiệm.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Con Tum đã liên tiếp bắt giữ.
Và xử lý các đối tượng gây ra các vụ trộm cắp tài sản.
Ngày 12 tháng 3 năm 2000.

Lợi dụng thời điểm nghỉ trưa.
Kẻ gian đã vào trường tiểu học và trung học Lê Lợi.
Đập vỡ kính cửa sổ, đột nhập vào phòng làm việc.
Của phó hiệu trưởng, lấy đi một bộ máy vi tính.
Để bàn và một điện thoại di động.
Tổng giá trị tài sản khoảng hơn 12 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 21 tháng 3, lực lượng công an đã bắt được.
Đối tượng A Tiêu, 20 tuổi, trú tại phường Lê Lợi.
Thành phố Con Tum, đồng thời.
Truy thu lại số tài sản bị mất cắp.
Và tiến hành trao trả lại cho nhà trường. Sau một thời gian nhờ công an can thiệp và tìm được, đến nay khoảng thời gian khoảng một tuần thì đã tìm ra được cái hung thủ đã đột nhập vào trường để lấy đi tài sản, và đến nay nhà trường đã nhận lại được cái số tang vật bị mất. Trước hết là thay mặt cho ban giám hiệu nhà trường.
Toàn thể cán bộ giáo viên cũng chân thành cảm ơn.
Đến các chú công an.
Đã nỗ lực phấn đấu.
Và tìm ra cái hung thủ sớm nhất.
Và tìm được lại cái tang vật cho nhà trường.
Thay mặt cho nhà trường.
Xin chân thành cảm ơn.
Trước đó không lâu.
Một vụ trộm cắp khác cũng xảy ra.
Trên địa bàn phường Ngô Mây, thành phố Con Tum.
Kẻ gian lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng.
Đột nhập vào nhà lấy trộm hai máy tính xách tay.
Và một con lợn đất.
Tổng giá trị tài sản bị mất cắp.
Gần 10 triệu đồng.
Ngày hôm đó.
Khi tôi rời khỏi nhà vào khoảng 9 giờ sáng.
Tôi có khóa cửa nhà đi.
Đến lúc khoảng 3 giờ chiều.
Khi tôi quay trở về nhà.
Thì tôi phát hiện ở trong nhà.
Đã mất.
và một số tài sản

Tài sản. Sau đó.
Tôi trình báo cho.
Cơ quan công an phường Ngô Mây.
Sau hơn một tháng điều tra.
Lực lượng công an đã truy tìm và bắt giữ được đối tượng gây ra vụ trộm.
Tại cơ quan công an.
Trần Huỳnh Vĩnh, trú tại phường Thống Nhất.
Thành phố Con Tum khai nhận.
Sáng ngày chín tháng 2.
Đối tượng phát hiện nhà nạn nhân này không có khóa cổng.
Mà chỉ khóa một ổ khóa ở cửa chính.
Và thấy xung quanh không có người.
Nên đã nảy sinh ý định đột nhập để trộm cắp tài sản.
Với là em có nghỉ.
Nó.
Ăn trộm.
Máy tính cho ngon chính.
Em tìm chỗ sơ hở.
Mấy nhà mà không có người.
Thấy khó, ổ khóa sơ hở.
Em chui vô.
Qua đây thì khuyến cáo đến người dân.
Cẩn thận và tự bảo vệ tài sản.
Các ổ khóa.
Cẩn thận trước khi đi ra của nhà.
Và tài sản.
Khi đi đến nơi công cộng.
Thì phải có người trông coi.
Hoặc là khóa.
Các phương tiện.
Để đảm bảo.
Việc đối tượng lợi dụng.
Thực hiện hành vi trộm cắp.
Để ngăn chặn tình trạng trộm cắp tài sản.
Mỗi người dân, cơ quan đơn vị.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác hơn nữa.
Trong việc phòng ngừa tội phạm.
Lấy phương châm tự phòng, tự quản.
Và tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Tránh sơ hở tạo điều kiện cho kẻ xấu phạm tội.
Tiếp tục là thông tin xét xử các đối tượng quá khích.
Chống đối lực lượng chức năng.
Khi đã đưa thi thể nạn nhân tử vong.
Sau tai nạn giao thông.
Đi trên quốc lộ trên địa bàn huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Vào ngày 20 tháng 6 năm 2018.
Gây ách tắc giao thông.
Và mất an ninh trật tự.
Liên quan đến hành vi gây dối trật tự công cộng nghiêm trọng này.
Vào ngày 2 tháng 4.
Tòa án nhân dân huyện Văn Lâm đã mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm 8 bị cáo trong vụ án trên.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Vào ngày 19 tháng 6 năm 2018.
Tại địa bàn huyện Yên Mỹ.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Khiến hai nữ sinh tử vong.
Tuy nhiên, trong khi vụ việc đang được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ thụ lý giải quyết.
Thì gia đình và người thân của nạn nhân Nguyễn Thị Trà.
Nghi ngờ nguyên nhân cái chết của Trà.
Là do bị người khác sát hại.
Cho nên trong khoảng thời gian từ
Giờ ngày 20 tháng 6 năm 2018.
Cho đến 5 giờ 30 phút.
ngày hai mươi một tháng sáu năm hai nghìn mười tám
2018.
Đối tượng là Nguyễn Thị Xuân, Nguyễn Văn Biên.
Trịnh Văn Bầu, Nguyễn Đình Báo, Đào Văn Vũ.
Nguyễn Thị Huế, Nguyễn Anh Quân.
Nguyễn Văn Trung, Vũ Văn Tiến.
Và cùng một số đối tượng quá khích.
Đã đưa thi thể của nạn nhân Trà.
Được đặt trong quan tài di chuyển từ cầu Yên Phú.
huyện Yên Mỹ đến khu vực ngã tư.
Khu công nghiệp Phố Nối A, huyện Văn Lâm.
Gây ùn tắc giao thông cục bộ nghiêm trọng.
Trên quốc lộ 5A.
Lực lượng công an đã tiến hành các biện pháp.
Để ổn định an ninh trật tự, phân luồng giao thông.
Yêu cầu gia đình đưa thi thể nạn nhân ra khỏi hiện trường.
Thì đã bị các đối tượng ngăn cản gây khó khăn.
Trong vụ án này, Xuân là đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng còn lại tích cực tham gia.
Đối với bị can Nguyễn Thị Huế.
Có biểu hiện mắc bệnh tâm thần.
Cơ quan điều tra đã quyết định trưng cầu giám định tâm thần.
Giám định tâm thần kinh.
Và quyết định tách vụ án để xử lý sau.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Thị Xuân 4 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Đào Văn Vũ, Vũ Văn Tiến 4 năm tù.
Các bị cáo là Nguyễn Văn Biên, Trịnh Văn Bầu.
Nguyễn Anh Quân, Nguyễn Văn Trung.
Và Nguyễn Đình Báo 3 năm 6 tháng tù.
Tại tỉnh Bình Định, công an thành phố Quy Nhơn.
Cũng đã điều tra làm rõ.
Một băng trộm xe máy chuyên nghiệp.
Do một đối tượng nữ cầm đầu.
Các đối tượng bị bắt là.
Hồ Hà Yến Nhi, 24 tuổi.
Trú tại huyện Tuy Phước.
Và Phạm Tấn Hưng, 30 tuổi.
Trú tại thành phố Quy Nhơn.
Mặc dù là nữ nhưng Nhi lại chính là đối tượng cầm đầu băng trộm.
Theo thỏa thuận, khi Hưng cần loại xe máy nào.
Thì ngay lập tức Nhi rủ Huỳnh Hữu Phát.
Tuổi, trú tại huyện Tuy Phước.
Đi tìm loại xe đó để trộm cắp.
Rồi sau đó bán lại cho Hưng.
Qua đấu tranh bước đầu các đối tượng khai nhận.
Đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, huyện Tuy Phước.
Và tỉnh Phú Yên.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công trình xây dựng cây xăng trên địa bàn.
Xã Hải Châu, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đang thi công thì đã bất ngờ đổ sập.
Khiến một người tử vong và 7 người khác bị thương.
Vào khoảng 16 h ngày 2 tháng.
Trong khi công nhân đang thi công đổ bê tông phần mái.
Của cửa hàng xăng dầu trên địa bàn.
Xóm 6 xã Hải Châu.
Thì giàn giáo bất ngờ bị sập.
Khiến toàn bộ phần mái bị đổ sập.
Kéo theo nhiều người đang thi công bị ngã xuống.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Giám đốc Công an tỉnh Nam Định đã trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng chức năng, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng với các phương tiện chuyên dụng.
Triển khai các biện pháp tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Dưới đống đổ nát, lực lượng chức năng.
Và người dân đã cứu được 7 nạn nhân.
Một nạn nhân đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Và hiện công an tỉnh vẫn đang điều tra nguyên nhân.
Xảy ra vụ tai nạn trên.
Không thể phủ nhận vai trò.
Của những trụ bê tông cột sắt.
Ở các tuyến đường giao thông nội đồng ngõ xóm.
Nhằm ngăn chặn phương tiện trọng tải lớn chạy qua.
Bảo vệ tài sản chung.
Tuy nhiên, bên cạnh những hiệu quả thiết thực này.
Thì những trụ bê tông cột sắt.
Đôi khi đã vô tình gây ra nhiều hệ lụy.
Như là mất an toàn giao thông.
Và vi phạm luật giao thông đường bộ.
Cụ thể như trong thời gian vừa qua.
Một số vụ tai nạn xảy ra tại con đường.
Dẫn lên cầu Chi Lễ, Thanh Oai, Hà Nội.
Mà nguyên nhân chính đều là do trụ bê tông.
Đã đặt giữa con đường khiến cho lái xe.
Đâm vào do khó quan sát.
Vào tối 31 tháng 3 vừa qua.
Một chiếc xe ô tô đang lưu thông.
Đến đoạn gần cầu Chi Lễ.
Thuộc xã Tân Ước, Thanh Oai, Hà Nội.
Thì bất ngờ đâm phải trụ cột bê tông.
Ngay giữa đường khiến chiếc xe.
Bị hư hỏng nghiêm trọng. Ui ôi, cái mốc này này, cái cột này này. Cái cột mốc này này. Đấy, tại cột mốc đúng không? Vâng, bị ra nát xe này. Với là tỷ đồng. Đấy. Tai nạn rất nhiều. Hai ba hôm nay là mấy xe, một xe xe con bô rô đấy đâm tan hết xe. Một con taxi này nó cũng.
Coi như cũng phải xe phọc kéo đi hết. Ôi, xe đi qua toàn bị tai nạn. Mới đây là cái xe nó coi lát hết cả đầu mà vành với cả lốp là nổ hết. Đến tận 12 giờ xe cẩu mới về cẩu đi cơ mà. Con đường nối với cầu Tri Lễ.
Hai trụ cột bê tông được đặt.
Ngay giữa vạch phân cách làn đường.
Có chiều cao tầm 30 cm.
Với chiều cao như thế này.
Rất khó để người điều khiển phương tiện.
Không quen đường phát hiện ra.
Từ đó dẫn đến việc các phương tiện.
Đâm vào trụ cột.
Theo người dân cũng như các tài xế.
Việc đặt trụ như thế này.
Là không hợp lý, thậm chí nguy hiểm.
Nhiều người gọi đây là cái bẫy tử thần.
Cột mốc này là nó gây nhiều tai nạn lắm.
Vì đường giao thông bây giờ nó.
Thực ra mà nói bây giờ ngày xưa nó bé.
Bây giờ đã mở rộng rồi.
Vẫn cứ để cột mốc này.
Nhiều xe mà dân đi qua lại.
Nó nguy hiểm lắm.
Vì nó thấp quá người ta không quan sát được đâu.
Càng sáng sớm với chập tối là nó đều bị.
Ô tô là cứ đâm vào liên tục.
Nguy hiểm, quá nguy hiểm.
Nếu mà cao cao hẳn thì người ta phát hiện.
Như thế này là quá thấp.
Lúc hai cái xe đối diện.
Cách nhau độ 10 mét thì ai để ý cái cột.
Cho nên mình làm sao.
Chính quyền giải tỏa được cái này.
Đi thì cho người dân đi lại nó an toàn.
Tốt nhất là cái hai cái cột mốc.
Đấy là phá đi.
Phá đi, một là phá, hai là xây cao lên.
Trước vấn đề này.
Đại diện Ủy ban nhân dân xã Tân Ước cho biết.
Công trình này do công ty cổ phần xây lắp.
Công trình Hà Nội thi công.
Mặt đường mới được nâng cao.
Chính vì vậy, trụ bê tông bị lấp đi một nửa. Trước thực trạng này thì sau khi mà có vụ tai nạn giao thông xảy ra ở đó thì chúng tôi cũng đã làm công văn gửi Ủy ban nhân dân huyện để Ủy ban nhân dân huyện là cùng với ban quản lý đô thị, ban giải phóng mặt bằng để xử lý bác bỏ hai cái cột này ra.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông cho người và phương tiện.
Ngày 2 tháng.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Chỉ đạo đơn vị chức năng khẩn trương khắc phục.
Mất an toàn giao thông.
Tại đầu cầu Chi Lễ, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Xác định trách nhiệm của đơn vị quản lý.
Và cá nhân liên quan.
Để xảy ra tình trạng trên.